Công tác điều tra, truy tìm hung thủ, bước đầu xác định hung thủ có thể là khách thuê xe taxi đi từ cầu vượt Hòa Cầm, quận Cẩm Lệ lên xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang. Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Phương Thảo trú tại phường 6 thành phố Đà Lạt khi Thảo đang thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Thảo thường tìm hiểu và làm quen với các chủ hàng buôn bán tại chợ Đà Lạt, sau đó hứa hẹn mua hàng với số lượng lớn để chuyển đi nơi khác tiêu thụ.
Vào ngày 16 tháng 7, Thảo gọi điện cho chị Hoàng Thị Thanh Ngân, trú tại phường 10 Đà Lạt, là người chuyên buôn bán các mặt hàng áo và khăn len tại chợ Đà Lạt.
Thảo giả vờ làm sơ tại giáo xứ Chi Lăng, yêu cầu chị Ngân chuyển 400 cái áo len đến nhà xe Mỹ Hiền tại bến xe liên tỉnh Đà Lạt để chuyển về thành phố Hồ Chí Minh, rồi quay về giáo xứ Chi Lăng lấy tiền.
Chị Ngân đã tin và làm theo, nhưng khi về đến giáo xứ Chi Lăng thì mới biết đã bị lừa. Gọi điện cho Thảo thì không liên lạc được nên đã báo cơ quan công an.
Khi Thảo đến bến xe liên tỉnh Đà Lạt để lấy hàng đưa về tiêu thụ thì bị cơ quan công an bắt quả tang.
Chị Ngân cho biết số hàng Thảo bị Thảo lừa trị giá khoảng 24 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Thảo khai nhận trước đó cũng với thủ đoạn trên, Thảo đã thực hiện hai vụ lừa đảo khác trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Thưa quý vị, liên tiếp trong thời gian gần đây, nhiều tàu cá neo đậu cửa biển Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi bị sóng đánh chìm.
Người dân địa phương đã kiến nghị các ngành chức năng liên quan tổ chức khảo sát, khắc phục, nhưng cửa biển xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi vẫn bị bồi lấp nghiêm trọng, làm chìm nhiều tàu cá của ngư dân.
Ngày 14 tháng 7, tàu cá của ngư dân Võ Văn Vinh ở xã Nghĩa An bị gió nồm cuốn neo đẩy vào bờ, rồi sóng đánh làm cho nghiêng ngả, cabin tàu bị vỡ.
Xã Nghĩa An, nơi cửa đại nằm cuối sông Trà Khúc thông ra biển. Hiện nay, gần như toàn bộ cửa biển đang bị bồi lấp nghiêm trọng.
Những ngày qua, do biến đổi khí hậu bất thường, sóng biển liên tục đánh vào cửa đại mạnh đã làm bồi lấp nhiều luồng lạch, khiến tàu thuyền ra vào khó khăn.
Cửa nó lấp là tức là từ cái ghe nhỏ thôi, chứ còn mà ghe từ khoảng mà công suất từ 400 cv là không thấy dám vô đâu. Vô là lỡ mà nó có cỏn trở cỏn á, là sáng nó dầu vô cỏn rồi là bỏ tài sản. Thì bỏ tài sản là ngư dân chỉ có chỉ bao nhiêu bám biển thôi, mà lỡ có giải là những ngư dân không dám mà gì cửa được. Do bị bồi lấp nặng, luồng lạch hẹp dần nên những con tàu công suất lớn 600 mã lực trở lên.
Hầu như không về cửa.
Cổ Lũy mà về cửa biển Sa Kỳ, xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi hoặc ra cửa biển Đà Nẵng bán cá, tích nhiên liệu khiến tốn nhiều công sức, tiền bạc.
Những tàu công suất từ 90 đến 400 mã lực trở về cửa biển phải chờ thủy triều lên cao, chạy vào cửa biển tiếp nhiên liệu và trở ra ngay để neo đậu ở bên ngoài.
Tàu nào vào tiếp nhiên liệu chậm thì phải chờ ngày hôm sau con nước lên mới quay ra được.
Những lúc như thế, tàu bị mắc cạn, gãy láp, bị sóng đánh chìm, gây thiệt hại về người và tài sản.
Con ở đây, ngư dân ở đây người ta mong muốn nhất á, làm sao mà phải xây dựng cái cửa cho nó hiện đại hơn để cho bà con ra vào nó thuận tiện, nhất là cái luồng lạch.
Chứ hiện nay mà nếu mà coi như chúng ta mà cứ để thế này thì múc lên đổ xuống thì nó cũng bằng nhau hàng ngày là coi như sóng nó bổ vào thì cát nó lấp đi.
Nên là cái việc mà hiện nay, chính hiện nay thì cái tàu nhỏ vô ra mà còn khó khăn thì.
Có cái tàu lớn là đi đầu ở các nơi khác.
Trước thực trạng nhiều cửa sông, cửa biển hiện nay đang bị bồi lấp nghiêm trọng, gây nguy hiểm cho tàu thuyền ra vào cảng.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi cần tiến hành kiểm tra, khảo sát thực tế các khu vực neo đậu để sớm khắc phục kịp thời.
Vừa phát huy hiệu quả của việc đầu tư, vừa tạo điều kiện thuận lợi cho ngư dân bảo vệ an toàn tài sản và tính mạng trong mùa mưa bão. Xin kính chào quý vị và các bạn. Mấy ngày nay, thời tiết chủ đạo ở các tỉnh thành phía Bắc nước ta, đặc biệt là khu vực Trung Du và Đồng Bằng là nắng và nóng nên.
Cho sinh hoạt thường nhật cũng như các hoạt động sản xuất của người dân. Dự báo tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong những ngày tới.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ 32 đến 35 độ. Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vào ngày mai, nhiệt độ trưa chiều ở mức 33 đến 36 độ, một vài nơi trên 36 độ. Đến chiều muộn khả năng sẽ nhiều mây hơn và có mưa dông cục bộ.
Sau đó từ tối và đêm mai sang ngày 21 và ngày 22 sẽ chuyển nhiều mây hơn, cường độ nắng cũng suy giảm.
Kéo nền nhiệt độ giảm theo và thời tiết sẽ dịu dần đi khi nhiệt độ ở nhiều nơi xuống dưới ngưỡng 35 độ.
Về chiều tối và đêm, những cơn mưa rông có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
Về đêm, cảm giác nóng bức cũng giảm đi đáng kể so với những ngày này.
Miền Trung trong 3 ngày tới chưa có dấu hiệu xuất hiện những cơn mưa rào và dông, trời nắng từ sáng đến chiều muộn ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ trưa chiều vẫn ở mức 35 đến 37 độ, cùng độ ẩm không khí giảm thấp khiến cảm giác khô nóng càng tăng lên.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, phía bắc khu vực trời tiếp tục nắng nóng.
Trong khi các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, thời tiết dễ chịu hơn.
Nắng không quá gay gắt khi nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến dưới 35 độ và ít mưa.
Nên thời tiết vẫn thuận lợi cho các hoạt động du lịch biển ở khu vực này.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi.
Ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, cần cảnh giác với gió giật mạnh trong cơn dông.
Vào ban ngày, nhiệt độ tại đây cao nhất là dao động từ 29 đến 32 độ.
Về đêm, mức nhiệt độ giảm xuống còn từ 21 đến 24 độ, trời mát mẻ và dễ chịu.
Khu vực Nam Bộ trong khoảng 3 ngày tới vẫn mang kiểu thời tiết khá đặc trưng.
Trong thời kỳ giữa mùa mưa ở khu vực này với những cơn mưa rông.
Vẫn xuất hiện rải rác vào chiều tối và đêm.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất khoảng từ 32 đến 34 độ.
Ở một vài nơi thuộc các tỉnh như Tây Ninh, Bình Phước hay Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệt độ có thể lên trên 34 độ nên hơi nóng một chút vào vài tiếng giữa trưa và đầu giờ chiều.
Bản tin 113 online cập nhật hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.